Công trình nhà máy nước Hòa Liên giai đoạn 1 được khởi công xây dựng.
Dự án có tổng mức đầu tư trên 1.170 tỷ đồng.
Nhà máy nước Hòa Liên có diện tích hơn 13.600 m hai.
Nhà máy xử lý nước công suất 120.000 m ba ngày đêm.
Công trình dự kiến hoàn thành vào ngày 25 tháng 6 năm 2020.
Khi đi vào hoạt động, công trình sẽ giải quyết cơ bản tình trạng thiếu nước cho thành phố Đà Nẵng và các tỉnh thành lân cận.